Tại Hà Nội, Trường Đại học Bách khoa Hà Nội đã tổ chức chung kết cuộc thi Sáng tạo trẻ Bách khoa 2000.
Nhằm khuyến khích tính sáng tạo của sinh viên, khả năng kết nối tư duy đa lĩnh vực.
Rèn luyện kỹ năng tạo ra các sản phẩm thiết thực và đổi mới sáng tạo hướng tới khả năng khởi nghiệp.
Cuộc thi sáng tạo trẻ Bách khoa năm nay với chủ đề Smart Up for Life đem tới những sản phẩm có tính ứng dụng cao trên thực tế.
Như máy lấy tơ sen, vòng đai theo dõi các chỉ số thiết yếu trong vận động, đèn tạo thông minh.
Tại đây, các sản phẩm sáng tạo có khả năng khởi nghiệp, phục vụ cho các lĩnh vực của cuộc sống.
Như giao thông, giáo dục, môi trường, biển đảo, công nghiệp, nông nghiệp và y tế.
Thông qua cuộc thi, các đội thi được hỗ trợ từ ban tổ chức các kỹ năng sáng tạo khởi nghiệp.
Thông qua hoạt động đào tạo, hướng dẫn, hỗ trợ kết nối.